Sau gần 15 tiếng cố thủ trong nhà cùng vũ khí nóng, đến 23 h 35 phút ngày 1 tháng 10.
Một đối tượng hình sự ở Nghệ An đã ra đầu hàng lực lượng vây bắt.
Sau khi bị bắt giữ, nghi phạm bị áp giải về trụ sở công an để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 1 tháng 10, Công an tp Vinh thực thi lệnh bắt khẩn cấp.
Do Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Đối với Lê Ngọc Sơn sinh năm 1985, thường trú tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Để điều tra vì liên quan tới vụ án cố ý làm hư hỏng tài sản khi đập phá một chiếc ô tô của người khác.
Tuy nhiên, Lê Ngọc Sơn không chấp hành, chống đối lực lượng chức năng và sau đó cố thủ trong căn nhà số 128.
Đường Hồng Bàng, phường Lê Mau, thành phố Vinh cùng vũ khí nóng.
Sau khoảng 14 giờ bị lực lượng công an bao vây kêu gọi Sơn ra đầu thú.
Đến 23 h 45 phút cùng ngày, Sơn mới tự đi xuống tầng 1 và ngay lập tức bị khống chế.
Lê Ngọc Sơn là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, trong đó có tội liên quan ma túy và mới ra tù cách đây không lâu.